Thưa quý vị, vừa qua, Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 21 tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Có hai cuộc hội thảo quan trọng, bối cảnh quay phim Việt Nam.
Và nâng cao chất lượng phim Việt Nam trong thời kỳ hội nhập quốc tế.
Mục tiêu của điện ảnh Việt Nam là đến năm 2030, phát triển điện ảnh Việt Nam.
Trở thành một trong những nền điện ảnh mạnh ở châu Á.
Đây là chiến lược dài hơi, tuy nhiên tính khả thi thì vẫn còn là một câu hỏi lớn.
Với những sản phẩm điện ảnh được ra mắt công chúng trong vài năm trở lại đây. Mà chú chạy đi mất.
Có thể thấy, điện ảnh Việt Nam đang có những bước phát triển, chuyển mình đáng ghi nhận.
Những bộ phim bị gắn mác là hài nhảm của những năm 2015, 2016 đang dần vắng bóng.
Thay vào đó là những sản phẩm điện ảnh được đầu tư và xây dựng một cách chỉnh chu.
Mang đậm dấu ấn nghệ thuật.
Hơn là yếu tố giải trí đơn thuần.
Tuy nhiên, bên cạnh những bước tiến, điện ảnh Việt vẫn phải đối diện với không ít vấn đề cần được tháo gỡ.
Đầu tiên là ở cán cân giữa các sản phẩm điện ảnh phục vụ nhu cầu giải trí.
Và các sản phẩm điện ảnh phục vụ nhu cầu thưởng thức và tư duy nghệ thuật của khán giả.
Dựa vào danh sách phim được công chiếu tại các cụm rạp những năm gần đây.
Có thể thấy, dù sự chênh lệch đã được rút ngắn, nhưng những phim đề tài giải trí vẫn chiếm phần hơn.
Bộ phim hay nhất là bộ phim kết hợp được cả nghệ thuật và giải trí.
Để dung hòa giữa hai cái thương mại, nghệ thuật và thương mại là một điều rất là khó.
Đòi hỏi một cái tư duy nghệ sĩ riêng và một cái chất rất đặc biệt.
Cùng với đó, những năm gần đây, điện ảnh Việt Nam đã và đang có những bước tiến dài về mặt công nghệ.
Khi các đơn vị sản xuất, nhà làm phim liên tục áp dụng những kiến thức, kỹ thuật làm phim tiên tiến của nước ngoài.
Dẫu vậy, điều này có phần hơi ngược lại so với những bước tiến chậm chạp. Người ta nói số
Về mặt nội dung của các sản phẩm điện ảnh nước nhà.
Số phận là do những người chúng ta gặp trong đời tạo ra. Quan sát các sản phẩm được ra rạp hiện nay, có thể thấy các sản phẩm phim Việt.
Còn chưa có nhiều những kịch bản mang đậm tính phá cách, sáng tạo.
Các bản thảo thường ôm đồm nhiều thông điệp mà quên đi việc đào sâu, khai thác triệt để những tinh túy của kịch bản.
Chúng ta làm phim rất là ít, vì thế hầu hết tất cả các câu chuyện của chúng ta đều cố đưa vào đó quá nhiều những cái ý nghĩa.
Nhưng những ẩn ý ấy nó làm cho bộ phim.
Ôm đồm, nó làm cho không cái gì tới nơi tới chốn cả.
Thế thì đấy là một trong những điểm yếu rất lớn và cái đó nó thuộc về một cái bệnh tự kiểm duyệt chưa được tháo gỡ từ trong chính các nghệ sĩ.
Chính những mặt hạn chế về nội dung, kịch bản cũng trở thành một trong những lý do khiến khoảng 5 năm gần đây.
Điện ảnh Việt từng nở rộ trào lưu làm lại các bộ phim của nước ngoài.
Tuy nhiên, hướng đi này không thể là cứu cánh.
Các phim hiện nay còn tương đối bám sát theo đúng khuôn mẫu của kịch bản gốc.
Mà quên đi yếu tố bản sắc dân tộc, khiến hình ảnh, dấu ấn Việt Nam ngày càng mờ đi trong chính các sản phẩm điện ảnh Việt.
Nếu chúng ta coi đấy là một cái giao lưu, coi đấy là một cái biện pháp để tu nghiệp thì đấy là rất là tốt.
Thế nhưng ở một mặt khác thì chúng ta thấy rằng nếu chúng ta cứ chạy đuổi theo cái đó mà không nghĩ rằng đấy chính là một cái điều chỉ dùng để tham khảo, để học hành thôi.
Thì nó sẽ dẫn đến một cái thứ là do sức hấp dẫn của nó sẽ đẩy toàn bộ những cái sáng tạo tự thân của các nhà làm phim trong nước trở thành dòng phụ.
Và như thế là sự sai trái cũng như là chúng ta thường hay gọi là vong quốc ngay trên đất nước mình.
Dẫu vậy, để có những tác phẩm điện ảnh chất lượng, đòi hỏi ở nhà làm phim sức sáng tạo vô cùng lớn.
Nhưng ngặt nỗi, giới hạn của sự sáng tạo lại cũng chính là vấn đề gây dư luận của điện.
Khi những người biên tập, những thành viên trong hội đồng kiểm duyệt giữ vai trò hết sức quan trọng trong việc hỗ trợ, nâng cánh.
Giúp nhà làm phim có được những tác phẩm thực sự chất lượng phục vụ công chúng và xã hội lại dường như đang tách biệt về tư duy với các nhà làm phim trẻ.
Giờ là cái lúc cần, rất là cần được đối thoại. Dù cho cái việc đối thoại này nó khá muộn, nhưng mà cái sự đối thoại này cần có sự giám sát của bên thứ ba.
Có thể là cơ quan báo chí, có thể là một tổ chức nghiên cứu độc lập.
Nhưng nó phải là có sự giám sát của một bên thứ ba để nó tránh cái trường hợp là tất cả những gì mà anh trao đổi.
Nhưng mọi chuyện nó dừng lại ở đấy và nó không bao giờ diễn ra cái gì sau cái cuộc gặp đấy cả.
Để tạo nên một bước tiến đột phá cho một trong bảy lĩnh vực nghệ thuật là một điều không hề đơn giản.
Và với điện ảnh là sự vào cuộc, đồng lòng của rất nhiều bộ phận từ giới chuyên môn tới các đơn vị phát hành, công chiếu.
Hiện nay, nhiều cụm rạp đã liên tục có những chính sách ủng hộ.
Thúc đẩy sự phát triển của điện.
Ảnh trong nước trở thành chiếc cầu nối đưa khán giả đến gần hơn với các sản phẩm quốc nội.
Thông qua việc sắp xếp giờ chiếu, trở thành đơn vị hỗ trợ cho nhiều dự án phim trong nước.
Thông thường theo chính sách của bên công ty là luôn luôn dành những cái thời lượng nhất định cho phim Việt.
Những cái bộ phim mà thực sự có chất lượng thì khán giả có nhu cầu cao.
Thì những suất chiếu đấy được duy trì kéo dài trong thời gian.
3 đến 4 tuần.
Và cuối cùng, quan trọng nhất chính là sự đón chờ, ủng hộ nhiệt thành.
Bền bỉ của khán giả với mỗi sản phẩm điện ảnh chất lượng.
Bởi ngay khi điện ảnh Việt Nam còn những mặt hạn chế cần khắc phục.
Thì phim Việt vẫn luôn giữ một vị trí đặc biệt trong trái tim khán giả trong nước.
Em thấy là phim Việt Nam mình nó truyền được cái cảm xúc với cả những cái mà tâm lý.
Mà những cái mà trong cuộc sống mà mình trải qua ấy.
Dẫu vẫn ở giai đoạn đang phát triển so với nền điện ảnh thế giới với rất nhiều hạn chế khó khăn.
Nhưng điều mà nhà làm phim Việt Nam không thua kém so với thế giới đó là niềm đam mê.
Tinh thần trách nhiệm cống hiến hết mình cho điện ảnh.
Với tinh thần ấy, cùng ý thức hướng tới những sản phẩm chất lượng.
Nhà làm phim trong nước vẫn đang nỗ lực đi lên phía trước, từng bước nâng tầm điện ảnh nước nhà.